Từ đầu năm đến nay, lực lượng phòng chống ma túy đã triệt phá thành công nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Chỉ riêng trong quý 1 năm 2019, lực lượng phòng chống ma túy đã triệt phá, thu giữ số lượng ma túy nhiều hơn của cả năm 2018.
Điều này càng thể hiện quyết tâm của các cán bộ công an, không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Không để Việt Nam là nơi trung chuyển ma túy trong khu vực.